Thưa quý vị và các đồng chí, hình ảnh nữ công nhân môi trường tại Hà Nội van xin nhóm đối tượng thanh niên đừng cướp chiếc xe máy của mình đã gây ấn tượng mạnh mẽ trên không gian mạng.
Tiếng kêu khóc của người phụ nữ nghèo khổ đã khiến không ít người phải rơi nước mắt xót xa.
Tuy nhiên thật may mắn, những giọt nước mắt đó đã được các chiến sĩ công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội sớm lau khô bằng một món quà vô cùng ý nghĩa gửi trao tới chị.
Đây là hình ảnh vụ việc xảy ra vào đêm ngày 3 tháng 8 trên địa bàn quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, được camera an ninh nhà dân ghi lại.
Nữ công nhân môi trường này khi đó đang trên đường đi thu gom rác thì bất ngờ gặp một nhóm thanh niên gồm 4 người không đội mũ bảo hiểm đi ngược chiều.
Các đối tượng sau đó đã đe dọa rồi cướp chiếc xe máy, dù người phụ nữ đã hết sức van xin.
Tôi khóc van xin mà nhóm cướp không tha. Chiếc xe tuy cũ nhưng là tiền hai vợ chồng tôi làm lụng vất vả trả góp trong một thời gian dài.
Gia đình chỉ có chiếc xe máy cũ là tài sản lớn nhất để tôi đi làm mưu sinh cho cả gia đình.
Ngay sau khi nắm bắt được thông tin vụ việc, Công an quận Nam Từ Liêm đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ, điều tra, truy bắt nhóm đối tượng.
Đồng thời tổ chức đóng góp trao tặng chị Trâm một chiếc xe máy mới.
Rất nhiều cư dân mạng đã gửi lời động viên cũng như chia sẻ niềm vui với nữ công nhân.
Tôi nghẹn lại khi xem hình ảnh chị khóc và giờ tôi lại rưng rưng khi chị được các chiến sĩ công an gửi trao món quà ý nghĩa này.
Mừng chị đã có một chiếc xe mới để đi làm. Tôi tin chắc chắn những tên cướp kia sẽ sớm sa lưới pháp luật.
Một cái kết thật có hậu. Cảm ơn các chiến sĩ công an đã luôn kịp thời.
cảm ơn các chiến sĩ công an đã luôn kịp thời